Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Ban Tôn giáo Chính phủ vừa đề nghị lãnh đạo các tổ chức tôn giáo phát huy những việc làm tích cực, hữu ích.
Tiếp tục hướng dẫn các tổ chức tôn giáo trực thuộc, các cơ sở thờ tự dừng ngay các hoạt động tôn giáo tập trung đông người.
Trong trường hợp lễ bắt buộc, lễ quan trọng, thật cần thiết, không tổ chức tập trung quá 20 người.
Giữ khoảng cách 2 mét một người và đeo khẩu trang, các thiết bị y tế cần thiết khác để phòng dịch.
Việc này được triển khai từ giờ ngày 28 tháng 3, thời gian duy trì tùy thuộc vào diễn biến của dịch bệnh.
Cho đến khi chính phủ có chỉ đạo tiếp theo.
Ban Tôn giáo cũng đề nghị lãnh đạo các tổ chức tôn giáo kiểm tra rà soát nhanh các chức sắc, chức việc.
Người thuộc tôn giáo mình có nguy cơ lây nhiễm cao, có các biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Để phát hiện sớm, kịp thời báo cáo các cơ quan y tế và chính quyền địa phương.
Tổ chức theo dõi, điều trị và cách ly.
Các tổ chức tôn giáo vận động và chỉ dẫn người dân hạn chế di chuyển.
Chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết.
Không tổ chức tiếp tế cho người thân ở các cơ sở cách ly tập trung.
Không phân biệt đối xử với các trường hợp đã hoàn thành việc cách ly y tế trở về địa phương.
Hoặc do công việc phải đến các khu vực có nguy cơ mắc covid mười chín.
Thực hiện tốt khuyến cáo của cơ quan chức năng.